Trước những hình ảnh trong một clip được lan truyền trên mạng Internet trong mấy ngày vừa qua.
Về một nữ bác sĩ thuộc Bệnh viện Mắt Trung ương có lối hành xử không đúng mực.
Khi đối chất với một người nhà bệnh nhân.
Đại diện Bệnh viện Mắt Trung ương đã trả lời báo chí về sự việc này.
Trước những hình ảnh và thông tin về vụ việc này.
Đại diện Viện Mắt Trung ương đã điều tra và xác nhận nữ bác sĩ trong clip.
Đúng là bác sĩ của Bệnh viện Mắt Trung ương.
Ngay sau khi có thông tin phản ánh.
Ban lãnh đạo bệnh viện đã mở cuộc họp để xử trí.
Qua xem xét cái bản video và đọc bản tường trình của bác sĩ Minh.
Cũng như biên bản của khoa mắt trẻ em cùng với tổ công tác.
Thì bác sĩ tiến sĩ Nguyễn Thị Minh đã có tư thế ngồi đối thoại người bệnh.
Chưa đúng theo quy định của Bộ Y tế cũng như Bệnh viện Mắt Trung ương.
Gây phản cảm đối với người bệnh cũng như ảnh hưởng đến hình ảnh.
Của nhân viên y tế đối với khi tiếp xúc người bệnh.
Còn những cái ý kiến phản ảnh về với tinh thần thái độ.
Phục vụ của bác sĩ Minh đối với người bệnh thì chúng tôi tiếp tục làm rõ.
Qua báo cáo của bác sĩ Minh thì cái việc quy trình khám chữa bệnh là đúng.
Còn qua cái phản ánh của người bệnh hoặc qua cái clip đó.
Thì nó cũng không thể hiện được hết cái quy trình khám đối với cá nhân.
Với bệnh nhân hôm đó đến khám.
Bác sĩ Nguyễn Thị Minh, nữ bác sĩ trong clip đã nhận lỗi.
Xin lỗi về tư thế ngồi không đẹp mắt.
Tổ kiểm tra của bệnh viện vẫn đang tiếp tục làm việc.
Để có thể đưa ra câu trả lời chính xác nhất tới Bộ Y tế.
Về vụ việc trước thời hạn mà Bộ Y tế yêu cầu.
Hiện tại bác sĩ Minh cũng đang tạm ngừng công việc chuyên môn.
Để phối hợp với tổ kiểm tra của bệnh viện.
Làm rõ các vấn đề trong clip mà người nhà bệnh nhân phản ánh.